Với vai trò là quốc gia danh dự tham gia hội chợ Trung Quốc ASEAN lần thứ 13, CA Expo 2016 đang diễn ra tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc.
Việt Nam đang có dịp quảng bá hình ảnh và tìm kiếm cơ hội xúc tiến thương mại tại một sự kiện giao thương quy mô lớn.
Dù chỉ mới khai mạc vào ngày hôm qua, 11 tháng 9, Capo 2016 đã thu hút một lượng lớn khách tham quan.
Hội chợ được kỳ vọng sẽ tạo thêm những bước tiến mới để các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm được những thị trường bền vững. Chợ của K Expo như thế này có ý nghĩa rất lớn.
Cho một cái bối cảnh mà khi mà hội nhập quốc tế được đẩy ở mức rất cao, giúp cho cộng đồng doanh nghiệp tiếp cận được với lại những khung khổ chính sách quốc gia và của hội nhập trong khu vực và quốc tế để chúng ta có thể khai thác những cơ hội của thị trường một cách bền vững được. Tại Caipo 2016, Việt Nam là nước có số doanh nghiệp tham gia đông nhất trong số các nước ASEAN.
Với 137 doanh nghiệp và 237 gian hàng có tổng diện tích trên
Trị các hợp đồng thương mại và dự án đầu tư mà doanh nghiệp Việt Nam ký kết đạt trên 100 triệu đô la Mỹ. Năm nay, Việt Nam tham gia hội chợ với vai trò quốc gia danh dự nên những con số này được kỳ vọng sẽ cao hơn nhiều.